Chương trình Hòa âm dân gian Israel Việt Nam do Đại sứ quán Israel và Trung tâm Tổ chức Biểu diễn Nghệ thuật và Sự kiện Văn hóa, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp tổ chức vừa diễn ra tại Hà Nội trong khuôn khổ các chương trình giao lưu giới thiệu văn hóa nghệ thuật hàng năm của Israel tại Việt Nam.

Buổi biểu diễn nằm trong khuôn khổ các chương trình giao lưu, giới thiệu văn hóa nghệ thuật hàng năm của Israel tại Việt Nam với mong muốn đưa người dân hai nước lại gần nhau hơn và xây dựng tình cảm gắn kết hơn giữa giới nghệ thuật hai bên.